Mới đây, một trường hợp bệnh nhân nữ có khối u buồng trứng và polyp tử cung.
Tuy nhiên, thay vì điều trị tại bệnh viện, người phụ nữ này lại tự về nhà uống thuốc theo quảng cáo truyền miệng.
Khiến khối u di căn nghiêm trọng.
Theo đó, khi phát hiện khối u buồng trứng cách đây hơn một năm kèm theo polyp lớn buồng tử cung gây ra chảy máu nhiều.
Nhưng khi được các bác sĩ Bệnh viện Ung bướu Hà Nội khuyên phẫu thuật sớm.
Người phụ nữ này lại từ chối và về nhà tự uống thuốc theo những lời mách bảo truyền miệng.
Cho đến gần đây, bệnh nhân xuất hiện tình trạng rong huyết nghiêm trọng, cân nặng sa sút nhanh chóng chỉ trong một tháng.
Thỉnh thoảng ngất xỉu đột ngột thì bệnh nhân mới quay lại bệnh viện để thăm khám.
Tại Bệnh viện Ung bướu Hà Nội, các kết quả xét nghiệm cho thấy trong cơ thể người phụ nữ có khối hạ vị kích thước 20 x 25 cm.
Theo dõi ung thư buồng trứng trái, ung thư nội mạc tử cung, polyp buồng tử cung. Thể trạng người phụ nữ rất kém.
Thiếu máu mức độ nặng do bị ra máu âm đạo số lượng nhiều.
Quá trình xét nghiệm chẩn đoán, bệnh nhân phát hiện biến chứng nhồi máu phổi, cần phải điều trị bằng thuốc chống đông.
Làm cho tình trạng ra máu âm đạo diễn biến nặng hơn, đe dọa đến tính mạng.
Để cứu sống bệnh nhân, các bác sĩ hội chẩn thông qua mổ, phối hợp cùng bác sĩ để điều chỉnh thuốc chống đông.
Đảm bảo an toàn cho cuộc phẫu thuật và thời gian hậu phẫu.
Trước mổ, bệnh nhân được truyền 6 khối hồng cầu 350 ml, tích cực nâng cao thể trạng, dinh dưỡng nâng cao thể trạng.
Tiến sĩ bác sĩ Vũ Kiên, Phó Giám đốc Bệnh viện Ung bướu Hà Nội chia sẻ.
Bệnh viện phẫu thuật không ít trường hợp khối u buồng trứng có kích thước lớn.
Song trường hợp của bệnh nhân này có thêm bệnh lý tim mạch đặc biệt nguy hiểm và khối u buồng trứng kích thước 20 x 25 cm.
Đã xâm lấn dính tử cung thành chậu trái.
Trên nền bệnh nhân đang dùng thuốc chống đông, quá trình bóc tách gỡ dính nguy cơ chảy máu sau mổ rất cao.
Ca mổ yêu cầu cần được diễn ra nhanh chóng, cầm máu kỹ để tránh chảy máu sau mổ.
Cũng như là nguy cơ nhồi máu phổi tiếp tục, nhồi máu não, nhồi máu cơ tim đều có thể ảnh hưởng đến tính mạng người bệnh.
Sau mổ, bệnh nhân được phẫu thuật cắt tử cung toàn bộ và hai phần phụ. Các bác sĩ đã lấy tối đa các nhân di căn phúc mạc.
Theo các bác sĩ, ung thư buồng trứng là khối u ác tính có xuất phát từ một hoặc cả hai buồng trứng.
Các tế bào ung thư là các tế bào bất thường, chúng phát triển không theo sự kiểm soát của cơ thể và không tuân theo nhu cầu của cơ thể.
Và các tế bào ung thư này có thể xâm lấn và phá hủy các mô, cơ quan xung quanh.
Không chỉ vậy, chúng có thể di căn tới các cơ quan ở xa trong cơ thể và gây ung thư thứ phát tại cơ quan đó.
Ung thư buồng trứng là một cái bệnh lý ung thư rất là ác tính, rất ác tính và tiến triển rất là nhanh.
Và theo ghi nhận tại Hoa Kỳ, nước rất phát triển, thì có tới 70% các cái trường hợp bệnh ung thư buồng trứng.
Đến bệnh viện thì đều là giai đoạn muộn cả, giai đoạn 3, trong ung thư có 4 giai đoạn từ 1 đến 4.
Thì ung thư buồng trứng đều đến viện trong giai đoạn 3 và 4, giai đoạn khá là muộn.
Vì sao? Vì ung thư buồng trứng biểu hiện ngay từ lúc sớm thì rất là âm thầm, không có bất cứ một triệu chứng gì cả.
Nhưng mà khi nó hiện ra bệnh giai đoạn nó phát triển nhiều, có đà rồi, phát triển rồi.
Thì nó phát triển một cách nhanh hơn và dữ dội hơn.
Dẫn tới là bộc lộ ra giai đoạn 3, giai đoạn 4 rất là nhanh.
Nguyên nhân dẫn đến ung thư buồng trứng thì nó cũng rất nhiều nguyên nhân.
Và hiện nay thì cũng chưa có một cái nguyên nhân nào cụ thể mà liên quan đến trực tiếp đến bệnh ung thư buồng trứng.
Và cho rằng liên quan đến gen là nhiều hơn.
Liên quan gen đến, đặc biệt là những người có yếu tố liên quan là trong gia đình có người bị ung thư vú và ung thư buồng trứng.
Thì người còn lại, người trong gia đình còn lại có thể lên tới ung thư buồng trứng sẽ cao hơn.
Liên quan đến gen. Một số nguyên nhân khác cũng liên quan đến môi trường, ví dụ là dùng các thực phẩm độc hại.
Hóa chất độc hại, rồi tiếp xúc với khói bụi, tiếp xúc với những cái rượu bia nhiều, thuốc lá nhiều và béo phì.
Nó cũng làm tăng nguy cơ ung thư buồng trứng nhiều hơn đối với người không béo phì.
Hiện nay thì trên thế giới cũng chưa có một cái phương pháp nào sàng lọc một cách hiệu quả nhất.
Đối với tầm soát sớm về ung thư buồng trứng cả.
Và hầu hết là bệnh nhân ung thư buồng trứng phát hiện ra một cách tình cờ.
Khi bệnh nhân đi khám phát hiện ra một cái u buồng trứng và mổ cái u buồng trứng đó ra phát hiện ra là ung thư.
Phát tình cờ thôi. Nên là may mắn thì phát hiện ra là như vậy.
Còn đa phần bệnh nhân bị u buồng trứng nó to hoặc nó có dịch nhiều trong ổ bụng.
Thì đa phần những trường hợp như vậy là giai đoạn rất là muộn và hầu hết bệnh nhân là từ 70 đến.
Để phát hiện từ giai đoạn muộn như vậy cả.
Ung thư buồng trứng thì đa phần phát hiện từ giai đoạn từ 3.
Giai đoạn 4. Giai đoạn 3 tức là khối u nó phá vỡ ra bên ngoài cái u buồng trứng rồi.
Xâm lấn ở xung quanh, lan tràn trong ổ bụng.
Và một trong những nơi mà hay lan tràn di căn nhất là di căn phúc mạc.
Cũng như lá phúc mạc lót ở trong ổ bụng hay di căn nhất.
Và dẫn tới là có thể dẫn tới đến di căn xa cơ quan khác, di căn gan, di căn phổi, di căn hạch ngoại vi.
Thực ra thì ung thư buồng trứng thì việc phẫu thuật khi mà ung thư nó lan tràn rồi.
Thì lan tràn cả phúc mạc trên tử cung nữa, nhưng tử cung nó cũng không còn lành nữa.
Chính vì vậy mà khi mà phẫu thuật ung thư buồng trứng.
Thế bắt buộc phải cắt cả tử cung, cắt cả buồng trứng hai bên.
Và như vậy là sẽ không thể người phụ đó không thể còn sinh con được nữa.
Thực sự là hơi đáng tiếc.
Hiện nay thì ung thư buồng trứng thì nó cũng chưa có một phương pháp nào.
Một cách dự phòng cũng như là phòng ngừa một cách hữu hiệu cả.
Chỉ có một lời khuyên.
Đòi bệnh nhân, các chị em phụ nữ cần đi khám sức khỏe định kỳ thường xuyên hơn.
Kiểm tra với siêu âm bụng, siêu âm đầu dò âm đạo.
Để kiểm tra cái u buồng trứng sớm nhất có thể.
Để làm sao thế nào đảm bảo được.
Phát hiện từ ngay từ giai đoạn sớm.
thì điều trị vẫn còn cơ hội sinh con ở sau này nếu như chỉ có khu trú thôi